Chính phủ Ukraine thông báo đang lên kế hoạch sơ tán dân thường khỏi nhà máy thép Azovstal ở thành phố Mariupol, miền nam nước này trong ngày hôm nay 29 tháng 4.
Tuy nhiên, chi tiết về kế hoạch hiện chưa được công bố.
Trước đó một ngày, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng thảo luận về việc sơ tán người dân khỏi Mariupol.
Ông Guterres tuyên bố Liên Hợp Quốc đang nỗ lực hết sức để đưa những người dân mắc kẹt ra khỏi khu vực nhà máy thép, đồng thời kêu gọi các bên ngừng bắn hoàn toàn, cũng như đạt được các giải pháp thiết thực ngay lập tức nhằm hạn chế tối đa tổn thương cho người dân.
Về phần mình, Tổng thống Zelensky tuyên bố nước này sẵn sàng tham gia các cuộc đàm phán khẩn cấp về sơ tán người dân khỏi Mariupol.
Trong khi đó, thư ký báo chí của Tổng thống Nga Dmitry Peskov cho biết không có gì cần đàm phán về việc sơ tán dân thường khỏi khu vực nhà máy thép Azovstal ở Mariupol, bởi Tổng thống Vladimir Putin đã tuyên bố rất rõ ràng rằng người dân có thể tự do rời khỏi khu vực này.